Hiện đang là thời điểm bước vào thu hoạch rộ hồ tiêu trong nước. Tuy nhiên, do nhiều người ồ ạt bán ra khiến cho giá tiêu giảm xuống thấp nhất từ trước đến nay.
Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam khuyến cáo nếu cả doanh nghiệp xuất khẩu và người dân cùng hạn chế bán ra thì cơ hội cải thiện giá hồ tiêu trên thị trường là rất lớn.
Ông Nghiêm Khắc Tuấn quản lý một nhóm 25 hộ làm tiêu sạch ở huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Việc làm hồ tiêu sạch giúp tăng giá bán tiêu từ 3 đến 4 ngàn đồng một kg so với bình thường.
Vụ tiêu năm nay đang thu hoạch được khoảng 80% và hiện giá chỉ còn khoảng 60.000 đồng một kg, bằng khoảng 1 phần tư so với thời kỳ giá tiêu đạt đỉnh 220.000 đồng một kg.
Và bằng một nửa so với năm ngoái, khiến người trồng tiêu lao đao.
Trong đó những người trồng tiêu sạch như ông Tuấn phải đầu tư nhiều cho quy trình sản xuất càng gặp khó khăn hơn.
từ khi có dự án làm hồ tiêu
Dự án là làm hồ tiêu sạch thì bà con cũng đi vào thì cũng muốn là cái giữ sức khỏe là trước tiên.
Rồi thì vào làm bây giờ về làm theo cái chương trình này thì mình làm đúng quy trình thì nó có cái hay cái là giữ được cái giá ổn định.
Còn làm ở cái bây giờ làm đây thì mấy năm gần cái năm nay này về đây thì cái giá nó rớt thì bà con giờ đang lao đao.
Nhiều chuyên gia đánh giá hồ tiêu đang ở mức giá thấp nhất trong vài năm trở lại đây.
và nguy cơ giảm sức khỏe
Giảm giá vẫn còn tiếp tục khi đã có một số cảnh báo của thị trường thế giới về việc tồn dư hóa chất trong hồ tiêu Việt Nam.
Ngoài ra do hiện nay Việt Nam đang thu hoạch tiêu đồng loạt khiến cung vượt cầu.
Thương gia nước ngoài ép giá, nông dân hoang mang nên bán ra khá nhiều, đẩy giá xuống thấp.
Giảm thiểu những cái vùng trồng mới mà những cái vùng đó là không phù hợp với cái cây tiêu.
Thứ hai nữa là kiểm soát được cái diện tích trồng tiêu để đảm bảo được cung và vượt cầu.
Cái thứ ba nữa là ngành hồ tiêu phải càng.
Sự can thiệp mạnh mẽ về cái dùng về những cái thuốc bảo vệ thực vật và cái kháng sinh.
Và không được lưu hành trên thị trường Việt Nam.
Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam nhận định năm nay sản lượng sẽ giảm từ 30 đến 40% so với năm 2017.
Do biến đổi khí hậu gây mất mùa ở nhiều vùng trồng.
Do vậy nông dân cần cân nhắc chữ tiêu, không nên tiếp tục bán ra ồ ạt khiến giá tiêu giảm thấp.
Đồng thời các doanh nghiệp xuất khẩu cần giữ mức giá ổn định, không phá giá.
Nhất là trong bối cảnh nhu cầu thế giới sẽ khan.

và không được tiếp tục bán ra ồ ạt khiến giá tiêu giảm thấp
hiệp hội hồ tiêu việt nam nhận định năm nay sản lượng sẽ giảm từ ba mươi đến bốn mươi so với năm hai nghìn mười bảy